Nhân kỷ niệm 38 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, sáng nay 20 tháng 11, đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đi thăm chúc mừng các nhà giáo tiêu biểu.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đến thăm gia đình.
Cố giáo sư Nguyễn Thiện Thành, anh hùng lao động, nguyên giám đốc Bệnh viện Thống nhất.
Nguyên chủ nhiệm bộ môn lão khoa trường Đại học Y Dược tp.
Cố giáo sư Nguyễn Thiện Thành là thân sinh của giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, phụ trách theo dõi chỉ đạo Thành ủy Tp Hcm.
Đây là một trong những gia đình nhà giáo tiêu biểu, có nhiều thế hệ đã đóng góp cho sự nghiệp giáo dục.
Đào tạo và sự phát triển của thành phố.
Đến thăm gia đình giáo sư tiến sĩ Trần Hồng Quân, nguyên Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên chúc sức khỏe và mong muốn giáo sư tiếp tục có những đóng góp.
Cho thành phố xây dựng các chính sách phát triển giáo dục, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.